Bắc tiếp tục có xu hướng tăng. Khu vực miền núi và Trung Du, nhiệt độ tăng lên ở ngưỡng từ 16 cho đến 18 độ.
Trong khi đó ở vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội và các tỉnh ven biển.
Nhiệt độ là từ 18 cho đến 19 độ.
Điều lưu ý duy nhất đó chính là hiện tượng sương mù sẽ tái xuất hiện.
Trong khoảng thời gian nửa đêm và gần sáng.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Sang ngày mai, ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Từ trưa và chiều trời sẽ có nắng trở lại.
Nhiệt độ tăng cao lên ngưỡng từ 25 cho đến 27 độ.
Các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng trực tiếp của hoàn lưu vùng áp thấp.
Nên trời không mưa, nắng sớm, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Xuống đến miền Trung, các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Nam.
Trong khoảng thời gian từ giờ cho đến sáng mai vẫn còn nhiều mây.
Mưa nhỏ rải rác tập trung ở khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Đà Nẵng.
Nhưng những cơn mưa này sẽ kết thúc trước 7 giờ sáng mai.
Sang ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời vẫn có mây nhiều vào buổi sáng.
Nhưng đến trưa và chiều, khu vực này cũng chuyển nắng, nền nhiệt tăng lên mức từ 25 cho đến 28 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời nắng, nhiệt độ cao từ 29 cho đến 32 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên đang có một khối không khí biển ổn định bao trùm.
Ngăn cản sự hình thành mây, vì thế ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ trời không mưa và tiếp tục có nắng từ sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 33 cho đến 36 độ.
Nắng nóng vẫn tiếp tục duy trì ở các tỉnh thành miền Đông.
Trên biển, ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng sớm ngày mai sẽ xảy ra hiện tượng sương mù nhẹ bao phủ.
làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Hai khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa không nơi nào có mưa.
Gió thổi ở mức trung bình, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.